Từ nhận thức đến hành động là một quá trình và yêu cầu của phát triển đòi hỏi quá trình ấy.
Phải được tiến hành nhanh hơn, quyết liệt hơn để tinh thần cải cách của Thủ tướng và Chính phủ.
Phải thấm đẫm vào từng nếp nghĩ, từng hành động của mỗi cán bộ, mỗi công chức trong hệ thống công quyền.
Tại hội nghị gặp mặt các nhà đầu tư của tỉnh Nghệ An mới đây, lãnh đạo tỉnh khẳng định.
Sẽ quyết tâm cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Bằng các giải pháp như thực hiện dịch vụ công trực tuyến cấp độ 4 trong đăng ký doanh nghiệp.
Đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao, nhất là nhân lực về công nghệ thông tin.
Đáp ứng mọi nhu cầu tuyển dụng của các nhà đầu tư, giải quyết các khó khăn vướng mắc.
Trong công tác bồi thường giải phóng mặt bằng, đồng thời cam kết Nghệ An luôn đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi nhất để các nhà đầu tư sản xuất kinh doanh có hiệu quả và bền vững.
Đột phá để thu hút đầu tư, đó là chủ trương của thành phố Hải Phòng nhằm cải thiện môi trường.
Kinh doanh nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh. Hải Phòng nằm trong nhóm địa phương đi đầu.
Thực hiện có hiệu quả các giải pháp, mục tiêu của Nghị quyết 19, Nghị quyết 35 của Chính phủ.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Hỗ trợ và phát triển doanh nghiệp. 2 năm liền thành phố chọn chủ đề năm.
Tăng cường kỷ cương thu chi ngân sách, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Hải Phòng cũng đặt ra yêu cầu cao hơn đối với đội ngũ cán bộ công chức, viên chức.
Vận dụng sáng tạo cơ chế chính sách, pháp luật làm sao để các thủ tục hành chính phục vụ đầu tư.
Sản xuất, kinh doanh và dân sinh thật sự thông thoáng, thuận tiện, minh bạch.
Để các nhà đầu tư tiếp cận dự án nhanh nhất, ít thời gian nhất, ít thủ tục nhất và ít tốn kém nhất.
Thưa quý vị, trong bảng xếp hạng chỉ số cải cách hành chính.
Cấp tỉnh do Bộ Nội vụ công bố 5 năm qua, Hưng Yên vẫn thuộc top cuối.
Tuy nhiên, nhận thấy đây là yêu cầu cấp thiết trong phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, lãnh đạo tỉnh Hưng Yên cũng như các sở ngành địa phương.
Đã đặt cải cách hành chính là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Nhiều mô hình mới, cách làm hay trong cải cách hành chính, cải cách thủ tục hành chính ở Hưng Yên.
Bước đầu được tổ chức và công dân ghi nhận.
Mời quý vị theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Tại lễ kỷ niệm 185 năm thành lập tỉnh Hưng Yên, 75 năm thành lập Đảng bộ tỉnh, 20 năm tái lập tỉnh.
Và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất cuối năm 2016 vừa qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Hưng Yên cần tập trung làm tốt một số nhiệm vụ.
Trong đó phải quyết liệt trong cải cách hành chính, tăng cường kỷ cương, kỷ luật.
Để xây dựng nền hành chính hiện đại và năng động, không ngừng cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Tạo những điều kiện thuận lợi tối đa cho người dân và doanh nghiệp.
Cải cách hành chính đây là một cái nhiệm vụ hết sức quan trọng.
Sở Nội vụ cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân triển khai chương trình tổng thể cải cách hành chính.
Giai đoạn 2016-2020 và ban hành chỉ thị của Ủy ban nhân dân tỉnh về kỷ luật kỷ cương hành chính.
Đối với lại các cơ quan hành chính trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Với cái mục tiêu cụ thể là kiểm soát, nâng cao cái cải cách thủ tục hành chính.
Nhằm mục đích cho các cơ quan.
Hành chính ở trên địa bàn thực hiện các cái hiệu quả một nền hành chính hiện đại.
Chuyên nghiệp, minh bạch và có hiệu quả.
Hệ thống các cơ quan nhà nước trên địa bàn hoạt động có hiệu quả.
Và đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức có trình độ năng lực đáp ứng với lại yêu cầu tình hình trong cái tình hình mới.
Giai đoạn năm 2016-2020, tỉnh Hưng Yên đã đề ra những mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó xác định thu hút đầu tư, tiếp nhận.
Quản lý dự án đầu tư, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp là nhiệm vụ vừa mang tính cấp bách, vừa mang tính lâu dài.
Việc chủ động, tích cực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Được thể hiện qua việc giả soát, điều chỉnh, công khai trên phương tiện thông tin đại chúng.
Các thủ tục hành chính liên quan đến thành lập doanh nghiệp và cấp giấy chứng nhận đầu tư kinh doanh.
Năm đầu của tái lập tỉnh về đây thì nói chung cán bộ.
Tất cả ban ngành thì ít nhiều nó cũng có sự bỡ ngỡ.
Nhưng mà qua nhiều lần thay đổi với cải cách hành chính thì tôi nghĩ đến thời điểm này thì Hưng Yên tương đối hoàn thiện về thủ tục.
Cụ thể khi mình vận hành làm một cái giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp.
Bây giờ thì có lẽ là kể cả từ khi đặt vấn đề rồi là làm dấu làm má hoàn thiện mã số thuế không quá 2 ngày đã xong rồi.
Mặc dù đã có những nỗ lực.
Nhưng Hưng Yên vẫn thuộc top cuối bảng xếp hạng chỉ số cải cách hành chính cấp tỉnh do Bộ Nội vụ công bố những năm gần đây.
Chỉ số năng lực cạnh tranh có nhiều biến động nhưng vẫn chỉ ở thứ hạng khiêm tốn.
Nguyên nhân của tình trạng này chính là do công tác phối hợp và chia sẻ thông tin giữa các cơ quan để giải quyết thủ tục hành chính cho doanh nghiệp chưa thực sự đồng bộ.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin tại nhiều sở ngành vẫn chưa được quan tâm đúng, đầu tư thích đáng.
Tại Hưng Yên thì qua.
Những năm vừa qua về triển khai cái quản lý văn bản và điều hành ấy, thì qua tổng kết và thống kê thì cho thấy là cái văn bản đến ở các cơ quan đơn vị mà sử dụng trên phần mềm quản lý văn bản điều hành để trao đổi điện tử thì khá là tốt.
Tuy nhiên là cái phần văn bản đi thì đúng là cũng là theo tình trạng chung là tại một số cơ quan đơn vị thì cái việc xử lý cái văn bản đi trên môi trường mạng là vẫn còn hạn chế.
Tôi nghĩ là vẫn phải có một cái hệ thống một cửa, nó tập trung tất cả những cái đầu mối tập trung, nó liên thông, nó tốt hơn.
Từ tháng 8 năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ban hành quyết định số 1610 QĐ-UBND phê duyệt đề án thí điểm tổ chức mô hình bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hiện đại theo cơ chế một cửa, một cửa liên thông.
Ủy ban nhân dân cấp huyện và 8 ủy ban nhân dân cấp xã được chọn triển khai thí điểm.
Đến thời điểm này, hầu hết các đơn vị đã thành lập bộ phận tiếp nhận và trả kết quả hiện đại, cập nhật bộ thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết.
Nhiều đơn vị đã chủ động đầu tư, mua sắm trang thiết bị, đưa vào sử dụng phần mềm một cửa.

Thông tin thì mới thực hiện được cái việc mà chúng ta đẩy được cái thông tin đến người dân và doanh nghiệp, thì chúng ta mới công khai được cái việc xử lý các cái hồ sơ đến người dân và doanh nghiệp.
Tiếp thu chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã đề ra mục tiêu phấn đấu năm 2017, 2018, chỉ số PCI đạt mức bình quân của vùng.
Nhưng để làm được điều này thì cần sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị, từ tỉnh đến các sở ngành.
Nhằm nâng cao tinh thần đổi mới, sáng tạo, quyết liệt hơn nữa trong cải cách hành chính, cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi tối đa cho các tổ chức và công dân.
Các đơn vị đầu tư khá nhiều và cái số lượng doanh nghiệp đầu tư của các năm đều tăng và cái chỉ số cải cách hành chính của tỉnh cũng đã có những cái chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên là có những cái vấn đề tồn tại thì tỉnh đã kịp thời chỉ đạo các cơ quan chuyên môn và các đơn vị, các huyện thị thành phố và các đơn vị đã kịp thời.
Hoàn thiện các cái thủ tục hành chính cũng như công bố các bộ thủ tục hành chính để tạo điều kiện thuận lợi cho các cái tổ chức cá nhân và doanh nghiệp được thực hiện các cái thủ tục hành chính nhanh gọn và theo đúng quy định của pháp luật. Năm 2016.
Lãnh đạo tỉnh Hưng Yên đã ban hành quyết định số 2382 QĐ-UBND ngày 28 tháng 10 năm 2016 về phê duyệt đề án cải cách hành chính, tạo môi trường đầu tư thuận lợi, nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI giai đoạn năm 2016-2020 trên địa bàn tỉnh.
Một trong những mục tiêu của đề án là nâng cao mức độ hài lòng của người dân, doanh nghiệp về giải quyết thủ tục hành chính.
Các cơ quan hành chính nhà nước trên địa bàn tỉnh có cơ cấu cán bộ, công chức theo vị trí việc làm.
Cổng thông tin điện tử của các cơ quan nhà nước tỉnh có thiết lập kênh trao đổi, hỏi đáp giữa người dân, doanh nghiệp với cơ quan hành chính nhà nước các cấp.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên quán triệt những nhiệm vụ của năm 2017.
Bao gồm tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết thủ tục hành chính.
Quản lý và cung cấp dịch vụ công trực tuyến, đồng thời triển khai dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, 4 để rút ngắn quy trình xử lý.
Giảm số lượng và đơn giản hóa, chuẩn hóa nội dung hồ sơ, giảm thời gian và chi phí tuân thủ cho tổ chức và công dân.
Ủy ban tỉnh chỉ đạo tới các cơ quan chuyên môn của Ủy ban nhân tỉnh, các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện thành phố.
Đặc biệt là những người đứng đầu có trách nhiệm phải chỉ đạo, điều hành, giám sát, kiểm tra.
Thực hiện về kỷ luật, kỷ cương hành chính đối với các cơ quan đơn vị thuộc quản lý của cấp mình.
Đồng thời triển khai tới từng cán bộ công chức viên chức về kỷ luật kỷ cương hành chính trong việc thực hiện nhiệm vụ chuyên môn của mình được giao.
Và trên cơ sở đó, đối với lại từng cán bộ công chức nhận thức rõ cái trách nhiệm của mình trong cái việc chấp hành kỷ cương kỷ luật.
Và thời giờ làm việc đối với lại các cái nhiệm vụ, góp phần vào cái việc thực hiện cái nhiệm vụ cải cách hành chính của cơ quan đơn vị.
Để không làm phiền hà cho các tổ chức cá nhân doanh nghiệp.
Tạo cái sự công bằng cho cái hoạt động cải cách hành chính và có cái sự tham gia giám sát của người dân.
Của doanh nghiệp và các tổ chức trong việc thực hiện cải cách hành chính.
Chủ động, tích cực hội nhập, phát huy tiềm năng và lợi thế địa phương.
Huy động các nguồn lực xã hội, các nguồn lực đầu tư xây dựng kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội.
Là xu thế phát triển chung của các địa phương trên cả nước hiện nay.
Bên cạnh đó, cải cách hành chính, cải cách thủ tục hành chính tạo thuận lợi cho tổ chức và công dân.
Là một trong những nhiệm vụ quan trọng, nhất là khi nghị quyết 19 NQCP năm 2016.
Và nghị quyết 35 NQCP năm 2016 về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, hỗ trợ doanh nghiệp.
Với quyết tâm cải cách lề lối và tác phong làm việc.
Chung tay cải cách hành chính hướng tới xây dựng chính quyền điện tử.
Huy động mọi nguồn lực trong xã hội.
Hưng Yên sẽ hiện thực hóa được các mục tiêu đã đề ra. Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính của truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt.